Kính chào quý vị và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.
Chương trình Thời sự sáng nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Lực lượng cảnh sát biển chung tay tháo gỡ thẻ vàng EC.
Hà Nội rộn ràng mùa hoa cúc nở.
Pháp tưởng niệm các nạn nhân của tấn công khủng bố năm 2015.
Số lượt khách du lịch châu Á tăng nhanh nhất thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 14 tháng 11, ngày làm việc thứ 19 của kỳ họp thứ 8.
Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Và thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân.
Tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương.
Năm 2020, sau đó thảo luận ở hội trường đối với hai dự án luật sửa đổi, bổ sung điều 3 luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, cũng như dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm sẽ có phần giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều, các đại biểu thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết thí điểm không tổ chức.
Hội đồng nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam ngày 18 tháng 11 năm.
1930 ngày mười tám tháng mười một năm 2019 và ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ngày mười tám tháng mười một.
Tối ngày 13 tháng 11 tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và phát biểu tại Ngày hội Đại đoàn kết.
Toàn dân tộc, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Trương Hòa Bình bày tỏ sự vui mừng và đánh giá cao thành tích.
Của các tổ dân cư phường Trần Hưng Đạo trong công tác nâng cao chất lượng đời sống người dân.
Giữ vững an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, an toàn giao thông và an toàn thực phẩm.
Mong muốn mỗi người dân trong khu dân cư tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết.
Chung sức, chung lòng, thực hiện tốt đời sống văn hóa khu dân cư.
Tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng, điều hành của Chính phủ, Quốc hội.
Các cấp các ngành của thành phố Hà Nội cùng với sự ủng hộ của người dân.
Phường Trần Hưng Đạo sẽ thực hiện thành công nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần giữ vững hình ảnh người thủ đô thanh lịch, văn minh.
Góp phần vào sự phát triển của thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Tối ngày 13 tháng 11 tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư phường Vĩnh Phúc.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai chúc mừng kết quả.
Mà cấp ủy Đảng, chính quyền quận Ba Đình đã đạt được trong công tác thực hiện.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và hăng hái thi đua thực hiện.
Các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước.
Đáng chú ý có nhiều hộ gia đình được công nhận gia đình văn hóa.
Khu dân cư đặt danh hiệu khu dân cư văn hóa.
Đồng chí cũng đề nghị cấp ủy, chính quyền cùng nhân dân cần tiếp tục phát huy.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng khu dân cư ổn định, an ninh trật tự.
Vững vàng về chính trị, góp phần hoàn thành các nhiệm vụ chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước theo đúng di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày 13 tháng 11, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tổng kết 10 năm chỉ thị số 22 của Ban Bí thư.
Về tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lao động hài hòa.
Ổn định và tiến bộ trong các doanh nghiệp và sơ kết 5 năm thực hiện nghị định số 98 của Chính phủ.
Quy định về thành lập các tổ chức chính trị trong các doanh nghiệp thuộc thành phần kinh tế.
Là một thành phố đặc biệt, một trung tâm lớn về kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ.
Đầu mối giao lưu hội nhập quốc tế, có sức lan tỏa lớn của vùng trọng điểm kinh tế phía Nam.
Có vị thế chính trị quan trọng của cả nước.
Với gần 400.000 doanh nghiệp, Thành ủy Tp Hcm đã coi trọng công tác xây dựng.
Và phát triển lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong các doanh nghiệp.
Từ đó có ý nghĩa về nhiều mặt, tạo cơ sở cho việc bảo vệ quyền lợi chính đáng và hợp pháp.
Cho người lao động và người sử dụng lao động, tạo môi trường đầu tư và kinh doanh lành mạnh.
Ổn định lâu dài.
Trong đó, nhìn chung nhận thức của cán bộ đảng viên, thành viên các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Hầu hết các cấp ủy đảng đã xác định rõ quan điểm mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp, trách nhiệm.
Đã có tác động mạnh đến nhận thức của chủ doanh nghiệp và người lao động.
Một hiệp hội doanh nghiệp của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã ký bản cam kết kinh doanh liêm chính nhằm đề cao tính chính trực.
Trách nhiệm và hành vi đạo đức của các doanh nghiệp tại hội thảo tăng cường sự tham gia của doanh nghiệp.
Thông qua thúc đẩy cam kết kinh doanh liêm chính diễn ra tại Hà Nội.
Sau khi chính thức ký bản cam kết kinh doanh liêm chính, các hiệp hội doanh nghiệp sẽ là những đơn vị tiên phong.
Cộng tác tích cực và triển khai mạnh mẽ phong trào thúc đẩy kinh doanh liêm chính trong các doanh nghiệp.
Đồng thời cùng hành động tập thể tạo nên lá chắn vững chắc nhằm giảm thiểu.
Ngăn chặn các rủi ro liên quan tới hối lộ, tham nhũng trong các giao dịch kinh doanh.
Phát biểu tại hội thảo, các đại biểu khẳng định thực hiện và đảm bảo cam kết không chỉ là lời hứa.
Mà còn là công cụ thúc đẩy hiệu quả môi trường kinh doanh công bằng và minh bạch tại Việt Nam.
Hội thảo do Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP và Đại sứ quán Anh tại Hà Nội phối hợp tổ chức.
Ngày 13 tháng 11 tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị sơ kết.
Sản xuất vụ hè thu, vụ mùa năm 2019 và triển khai kế hoạch vụ đông xuân hai nghìn mười chín.
Khu vực các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Theo thống kê, vụ hè thu, vụ mùa tại các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Gieo trồng hơn 450 hectare lúa và khoảng 670 hectare rau màu.
Tuy nhiên, khô hạn đã xảy ra sớm và gay gắt trên diện rộng, khiến trên 20.000 hectare cây trồng tại khu vực này bị hạn nặng.
Dịch hại trên cây trồng cũng làm ảnh hưởng đến nhiều diện tích cây trồng trên địa bàn.
Tình hình khô hạn cũng có nguy cơ ảnh hưởng lớn đến sản xuất vụ đông xuân trong vùng.
Nhất là tại Tây Nguyên, khi có tới 70% diện tích đất sản xuất nông nghiệp ngoài khu vực có công trình thủy lợi.
Các hồ chứa đang có lượng nước tích đạt rất thấp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương trong khu vực xây dựng kế hoạch tổng thể.
Để phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, bảo đảm cung cấp nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh.
Ngày 13 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo quốc tế về Internet vạn vật và bảo mật thông tin Smart IoT and Cyber Security 2000.
Chương trình do Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì và bảo trợ, Tập đoàn IEC và Hiệp hội Internet Việt Nam phối hợp tổ chức.
Với chủ đề IoT và bảo mật thông tin, hướng tới một thế giới kết nối và an toàn.
Phiên toàn thể khái quát tình hình triển khai IoT, đảm bảo an toàn thông tin tại Việt Nam cũng như thế giới.
Tại đây, chuyên gia thảo luận về xu hướng các cuộc tấn công an ninh mạng, chia sẻ kinh nghiệm, phát triển hệ sinh thái IoT.
Đề xuất giải pháp xây dựng chiến lược quản trị rủi ro hiệu quả trong kỷ nguyên siêu kết nối.
Quản lý an toàn thông tin trong thế giới IoT là chủ đề trọng tâm chuyên đề 2, cập nhật xu hướng tấn công an ninh mạng thế hệ mới, giới thiệu giải pháp bảo mật tiên tiến.
Triển lãm quốc tế về Internet vạn vật và bảo mật thông tin năm 2019 quy tụ các nhà cung cấp giải pháp hàng đầu trong nước và quốc tế.
Giới thiệu giải pháp IoT và bảo mật tiên tiến, mở rộng hợp tác, trao đổi trực tiếp lãnh đạo cấp cao từ các tổ chức, doanh nghiệp và tập đoàn hàng đầu tại Việt Nam.
Với vai trò thực thi pháp luật và đồng hành với ngư dân trên các vùng biển đảo của Tổ quốc, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã có nhiều hoạt động tích cực trong việc thực hiện chủ trương của chính phủ.
Góp phần giảm bớt những khó khăn cho ngành thủy sản Việt Nam, trong đó có việc nỗ lực triển khai các biện pháp tháo gỡ thẻ vàng EC.
Ghi nhận của phóng viên thời sự về công tác này tại Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tại hai huyện Quảng Trạch và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Những chiếc phao tròn, những lá cờ Tổ quốc được lực lượng chức năng tặng cho bà con ngư dân như tiếp thêm sức mạnh và góp phần bảo đảm an toàn cho bà con mỗi khi vươn khơi bám biển.
Đồng thời cũng góp phần để bà con hiểu rõ hơn về các quy định của luật pháp quốc tế và Việt Nam khi tham gia đánh bắt trên biển.
Dù khó khăn đến đâu chúng tôi cũng vươn khơi bám biển.
Qua cái việc tuyên truyền hôm nay và có tặng quà áo phao, cờ Tổ quốc để chúng tôi tiếp tục tham gia vươn khơi bám biển, bảo vệ chủ quyền biển đảo của.
Chúng tôi rất cảm ơn sự quan tâm nhiệt tình của các ban ngành, các đoàn thể đã quan tâm đến bà con nông dân chúng tôi.
Vừa rồi trên thông tin phương tiện thông tin đại chúng về vấn đề biển và chủ quyền biển đảo thì nhân dân cũng rất là.

Nhưng mà hôm nay thực hiện được.
Cái chủ trương để về tuyên truyền thực tế với dân.
Thì đây là một vấn đề rất bổ ích.
Cái trước tiên là bổ cứu cho dân những cái nhận thức cơ bản về vấn đề biển đảo và chủ quyền biển đảo.
để mọi người dân vùng biển biết
để mọi người dân vùng biển biết
Và nắm cái chương trình mà thực hiện theo chủ trương chính sách và đường lối của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Tại khu neo đậu tàu thuyền Cửa Ròn thuộc xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Có rất đông phương tiện của bà con vào trú đậu, nghỉ ngơi và bổ sung nhiên liệu.
Riêng xã Cảnh Dương có trên 600 tàu thuyền với hơn 21.000 lao động trên biển. Trong số này,
Có hơn 200 chiếc tham gia đánh bắt xa bờ. Ngư trường chủ yếu là vùng biển Thanh Hóa và một số.
Khu vực ở Trường Sa.
Bằng những hành động, việc làm cụ thể mang ý nghĩa thiết thực, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đang.
Tích cực nỗ lực cùng với các cấp, các ngành, các địa phương từng bước thực hiện có hiệu quả.
Chủ trương của chính phủ trong việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho ngành thủy sản Việt Nam.
Trong đó có việc thúc đẩy quá trình gỡ thẻ vàng để phát triển nghề cá một cách bền vững hơn.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai tổ chức họp báo về sự kiện.
Trình diễn kết nối cung cầu công nghệ Gia Lai 2019. Đây là hoạt động thường niên nhằm kết nối.
Cung cầu công nghệ, đặt hàng nghiên cứu, hoàn thiện công nghệ giữa các tổ chức cá nhân trong và ngoài.
Nước nhằm thúc đẩy phát triển thị trường công nghệ.
Techdemo 2019 diễn ra trong 3 ngày, từ 24 đến 26 tháng 11 năm 2019 tại thành phố.
Kết nối công nghệ, bắt nhịp của cách mạng công nghiệp 4.0, hoạt động trình diễn, kết nối cung cầu công nghệ.
Và hội nghị về hoạt động ứng dụng chuyển giao công nghệ địa phương sẽ diễn ra với 8 hoạt động chính.
Nổi bật với sự kết hợp hoạt động xúc tiến đầu tư của tỉnh Gia Lai.
Theo dự kiến, toàn bộ sự kiện với các chuỗi hoạt động sẽ có sự góp mặt của 2.000 đại biểu.
Và khoảng 25 đến 30 lượt khách tham quan.
Là Trung Quốc, Nhật Bản và Thái Lan. Ngoài ra, Mỹ và Nga là những quốc gia có số du khách lớn nhất tới châu Á. Theo thông báo của chính phủ Nhật Bản, tiệc ngắm hoa anh đào năm 2020 sẽ không được tổ chức theo thông lệ hàng năm do vấn đề ngân sách.
Đối mặt với những chỉ trích liên quan đến chi phí tổ chức sự kiện này, chính phủ Nhật Bản sẽ tiến hành đánh giá toàn diện và minh bạch về vấn đề này liên quan đến ngân sách tổ chức cũng như số lượng khách mời.
Tiệc ngắm hoa anh đào là hoạt động truyền thống của chính phủ Nhật Bản kể từ năm 1952.
Được tổ chức vào tháng 4 hàng năm tại vườn quốc gia Shinjuku Gyoen ở thủ đô Tokyo.
Sự kiện này là dịp để chính phủ vinh danh các cá nhân có thành tích nổi bật trong đời sống chính trị trong năm qua.
Số người tham dự tiệc ngắm hoa anh đào năm 2019 vào khoảng 18.000 lượt người.
Năm ngoái, chi phí tổ chức sự kiện này lên tới 504.000 đô la Mỹ, tăng gấp đôi so với năm 2014. Quý vị và các bạn thân mến.